Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, vừa qua đoàn công tác Cục Đào tạo Bộ Công an đã đến thăm tặng quà tại Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tại đây, đoàn đã trao 9 suất quà tổng giá trị gần 30 triệu đồng cho các đồng chí thương binh, thân nhân liệt sĩ và cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn đang công tác tại công an hai huyện Mộc Châu và Vân Hồ.
Đồng thời bày tỏ sự trân trọng, biết ơn trước những đóng góp cống hiến to lớn của các đồng chí thương binh, liệt sĩ trong sự nghiệp đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Cũng nhân dịp này, đoàn công tác đã đến thăm, trao tặng 11 suất quà tổng giá trị 20 triệu đồng cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập và thầy cô trường Trung học cơ sở, Trung học phổ thông Chiềng Sơn, huyện Mộc Châu.